Vào khoảng 3 giờ sáng ngày 6 tháng 10, trên quốc lộ 20 đoạn qua thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng.
Đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông khiến cho một xe khách dường nằm bị hư hỏng.
Làm tài xế bị thương, rất may không có thiệt hại về người.
Xe khách dường nằm mang biển kiểm soát 49B 01205 chở hơn 20 hành khách đang lưu thông trên quốc lộ 20.
Từ thành phố Hồ Chí Minh đi thành phố Đà Lạt. Khi đến đoạn quốc lộ này đã gặp tai nạn, đâm đổ cột điện trung thế.
Vụ tai nạn khiến chiếc xe khách hư hỏng nặng, rất may hơn 20 hành khách trên xe không bị thương.
Dầu nhất của xe khách chảy tràn ra đường khiến nhiều người đi xe máy qua đoạn đường này bị trơn trượt.
Té ngã. Sau khi xảy ra tai nạn, Công an thành phố Bảo Lộc và Công an phường 2 đã có mặt điều tiết giao thông.
Khám nghiệm đồng thời phối hợp cùng lực lượng cứu hộ và điện lực Bảo Lộc xử lý hiện trường.
Đến 7 giờ 30 phút cùng ngày, hiện trường vụ tai nạn cơ bản đã được giải phóng.